Những tiếng khóc than vọng ra từ ngôi nhà nhỏ.
Là tiếng khóc của bác, của cô, của anh em họ hàng dành cho người cháu xấu số Phạm Đức Chung.
Còn bố mẹ Trung bây giờ, nỗi đau quá lớn ấy đã khiến họ trở nên câm lặng.
Cuộc đời của người thanh niên trẻ này đã dừng lại mãi mãi ở tuổi 19.
Tốt nghiệp cấp 3 với mong muốn được đi xuất khẩu lao động Hàn Quốc giống bố.
Trung không thi đại học mà đăng ký học một khóa tiếng Hàn tại thành phố Thanh Hóa.
Nhưng ước mơ ấy đã không thể trở thành hiện thực.
Theo điều tra của cơ quan công an tại thành phố Thanh Hóa.
Phạm Đức Trung quen với đối tượng Lê Văn Hoàng.
Vì thiếu tiền, Trung đã vay Hoàng số tiền 5 triệu đồng.
Đến hẹn trả tiền.
Do bị Trung cắt liên lạc.
đến ngày hai mươi năm tháng năm năm hai nghìn hai mươi
Lê Văn Hoàng đã tìm cách lừa Trung đến nhà mình.
Tại phường Quảng Thành, thành phố Thanh Hóa.
Rồi giết hại Trung.
Sau đó Hoàng dùng băng dính và bao tải quấn xác Trung lại.
Rồi chở đi vứt xuống sông Mã. Tôi như người suy sụp mà tôi cũng không ngờ là con tôi không biết là nợ nhiều hay ít mà đến mức độ.